Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa phối hợp với Hải quan cửa khẩu Mộc Bài bắt giữ một vụ vận chuyển gần 200.000 khẩu trang không có nguồn gốc xuất xứ, chuẩn bị vận chuyển qua Campuchia tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Mộc Bài kiểm tra một xe ô tô khách do tài xế Nguyễn Võ Thanh Đức, sinh năm 1974, ngụ phường 4 tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Qua kiểm tra xe, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 187.195 khẩu trang y tế kháng khuẩn và 6.400 khẩu trang sai. Qua kiểm tra xe, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 187.195 khẩu trang y tế kháng khuẩn và 6.400 khẩu trang vải loại dành cho trẻ em.
Tất cả số khẩu trang trên đều không có hóa đơn chứng từ, được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh qua Campuchia tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.